Từ ngày 27 tháng 2 đến ngày 21 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa xét xử đối với 23 bị cáo với các tội danh mua bán trái phép ma túy với số lượng lớn, cùng với tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tội không tố giác tội phạm.
Kết quả điều tra của lực lượng chức năng đã xác định trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến đầu năm 2015, các bị can trong vụ án đã hình thành đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào qua xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, rồi tiếp tục mua bán, vận chuyển qua các tỉnh Hòa Bình, Thái Nguyên, Bắc Kạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, rồi bán sang Trung Quốc tiêu thụ với số lượng là 1.415 bánh heroin, thu lời bất chính khoảng 13 tỷ đồng và 708.000 nhân dân tệ.
Căn cứ vào tính chất, mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên án mức án tử hình đối với 9 bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy và tuyên phạt mức án tù chung thân về hành vi mua bán trái phép chất ma túy đối với 9 bị cáo, tuyên phạt mức án tù 20 năm đối với 2 bị cáo, một bị cáo 18 năm tù và một bị cáo ở mức án 17 năm tù, một bị cáo 18 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng đã tuyên tịch thu toàn bộ số tiền thu lợi bất chính trong quá trình các bị cáo thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy lên đến hàng chục tỷ đồng, tịch thu sung công quỹ nhà nước nhiều tang vật có liên quan đến việc mua bán trái phép chất ma túy của các bị cáo.